Tổng cục Lâm nghiệp vừa kiến nghị Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn yêu cầu tỉnh Phú Yên dừng triển khai dự án chăn nuôi bò thịt chất lượng cao.
Tạm dừng tất cả các hoạt động của dự án khu du lịch liên hợp cao cấp New City Việt Nam vì có liên quan đến rừng phòng hộ đầu nguồn và ven biển.
Tổng cục Lâm nghiệp kiến nghị Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn xem xét, đề nghị Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Yên dừng triển khai dự án chăn nuôi bò thịt chất lượng cao.
Tại tiểu khu 310 và 311 là rừng tự nhiên tái sinh ở huyện miền núi Sông Hinh, đồng thời bổ sung ngay vào quy hoạch rừng phòng hộ.
Tổ chức kiểm điểm, làm rõ trách nhiệm và xử lý nghiêm các tập thể, cá nhân để xảy ra sai phạm.
Tổng cục Lâm nghiệp cũng đã yêu cầu công ty trách nhiệm hữu hạn New City Việt Nam tạm dừng tất cả các hoạt động làm ảnh hưởng tiêu cực đến diện tích rừng phòng hộ ven biển.
Cho đến khi có văn bản đồng ý cho thực hiện tiếp của cơ quan nhà nước có thẩm quyền.
Theo đoàn thanh tra Tổng cục Lâm nghiệp, dự án chăn nuôi bò thịt chất lượng cao đã chọn vào khu rừng tự nhiên.
Và rừng trồng là diện tích rừng trồng thay thế của dự án thủy điện sông Ba Hạ.
Nhưng Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên không rà soát, báo cáo Thủ tướng Chính phủ xem xét quyết định là chưa chấp hành chỉ thị số 168.
Ngày 27 tháng 9 năm 2011 của Thủ tướng Chính phủ và một số sai phạm khác.
Dự án khu du lịch liên hợp cao cấp New City Việt Nam chưa có văn bản chấp thuận của Thủ tướng Chính phủ.
Nhưng Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên cho phép chuyển mục đích sử dụng rừng sang mục đích khác là trái quy định tại khoản 1 điều 58 Luật đất đai năm 2013.